Tại Hải Phòng, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đóng tàu Nam Triệu, Tổng công ty Công nghiệp Tàu thủy Việt Nam đã hạ thủy thành công tàu hàng 56.200 tấn NT04 mang tên Trường Minh Si.
Đây là con tàu lớn đầu tiên được hạ thủy trong năm 2018, tàu dài 190 m, rộng 32,2 m, cao mạn 18,1 m, mớn nước tối đa 12,7 m, trọng tải toàn phần 56.200 tấn.
Tàu có 5 hầm hàng với tổng dung tích 71.800 mét khối, nắp hầm hàng vận hành bằng thủy lực và 4 cẩu có sức nâng 30 tấn. Tàu được đóng mới cho công ty cổ phần công nghiệp tàu thủy Đông Bắc.
Theo thiết kế của IHI Marine United Inc Nhật Bản, dự kiến sau 3 tháng sẽ bàn giao cho khách hàng đưa vào khai thác và sử dụng.